Bình đẳng, công tư và có những chính sách hỗ trợ kịp thời sẽ là một yếu tố quan trọng để mở rộng đối tượng chi trả bảo hiểm y tế tại các bệnh viện ngoài công lập.
Theo Hiệp hội Bệnh viện Tư nhân Việt Nam, hiện có trên 200 bệnh viện tư trên cả nước.
Với tiêu chí không có sự phân biệt bệnh viện công và tư nhân, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã và đang tiếp tục việc tạo lập các thiết chế, đảm bảo an sinh xã hội và có điều chỉnh sửa đổi cho phù hợp.
Bình đẳng công tư và có những chính sách hỗ trợ kịp thời sẽ là yếu tố quan trọng để mở rộng đối tượng chi trả bảo hiểm y tế tại các bệnh viện ngoài công lập, đặt nền tảng cho việc thực hiện toàn dân tham gia bảo hiểm y tế.